Tại quảng trường Hùng Vương, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm tái lập tỉnh.
Mùng 1 tháng 1 năm 1997, mùng 1 tháng 1 năm 2017.
Dự lễ kỷ niệm có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cùng dự còn có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Trong suốt 20 năm qua, với truyền thống lịch sử vẻ vang, tinh thần ý chí kiên cường.
Bạc Liêu đã trở thành nền tảng quan trọng cho quá trình cách mạng, đổi mới, phát triển của tỉnh.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị trong thời gian tới.
Tỉnh cần tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính, cải cách tư pháp, tăng cường liên kết vùng.
Phát huy lợi thế nhằm tối ưu hóa nguồn lực trong phát triển.
Liên kết hợp tác phát triển với các địa phương trong các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu tỉnh Bạc Liêu tiếp tục tập trung vào các lĩnh vực sản xuất và cung ứng sản phẩm nông nghiệp sạch.
Xây dựng thương hiệu con tôm Việt Nam, tôm Bạc Liêu, đặc biệt phát triển vùng nuôi tôm công nghệ cao.
Chú trọng phát triển sản xuất nông nghiệp, đánh bắt, nuôi trồng thủy sản gắn liền với nhiệm vụ bảo vệ vùng biển.
Bảo vệ tài nguyên, nâng cao chất lượng các mặt hàng nông sản.